Về giao thông, các tuyến đường quốc lộ 4D, quốc lộ 279 từ Lào Cai đi Lai Châu bị sạt lở, hư hỏng, gây ách tắc giao thông.
Một số tuyến đường tỉnh lộ thuộc Lai Châu bị sạt lở còn gây tắc nghẽn giao thông nghiêm trọng.
Tổng thiệt hại trong đợt mưa lũ ước tính là hơn 110 tỷ đồng.
Riêng tỉnh Lai Châu chịu thiệt hại nặng nề nhất với gần 90 tỷ đồng.
Trước những thiệt hại nặng nề do mưa lũ gây ra trong 2 ngày 24 và 25 tháng 6.
Lực lượng chức năng đã tích cực phối hợp với người dân địa phương khắc phục hậu quả.
Xử lý các tình huống nhằm giúp người dân ổn định cuộc sống và giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra.
Tại tỉnh Lai Châu, tỉnh bị thiệt hại nặng nề nhất trong đợt mưa lũ.
Lãnh đạo tỉnh đang có mặt tại các địa bàn xảy ra thiệt hại như Tam Đường, Sìn Hồ để chỉ đạo công tác khắc phục, cứu hộ cứu nạn.
Đối với các nạn nhân bị mất tích, lực lượng cứu hộ cùng nhân dân địa phương đang nỗ lực tìm kiếm.
Ngoài ra, tỉnh Lai Châu còn kiểm tra tất cả các địa bàn có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét để có phương án di rời dân ra khỏi vùng nguy hiểm, chủ động ứng phó với các tình huống thiên tai xảy ra. Còn tại tỉnh Hà Giang, các lực lượng công an đã tích cực phối hợp với các đơn vị sở tại.
Triển khai các phương tiện, thiết bị di chuyển nhân dân qua những vùng bị ngập lụt.
Riêng trong đêm ngày 24 và sáng ngày 25 tháng 6, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an đã dầm mình trong mưa bão.
Sử dụng các phương tiện như xe đặc trủng, xuồng máy, xuồng cao su cùng các phương tiện khác để hỗ trợ.
Đưa đón an toàn hàng trăm các em học sinh và phụ huynh vượt qua các nơi ngập lũ đến điểm thi đúng thời gian.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã yêu cầu các cơ quan trực thuộc tổ chức trực gác 24 trên 24 giờ.
Tại những vị trí nguy hiểm, bố trí hệ thống an toàn giao thông tại hai đầu đoạn bị ngập để điều tiết đảm bảo giao thông.
Đồng thời phối hợp với lực lượng chức năng địa phương sửa chữa các vị trí hư hỏng mặt đường và sạt ta luy âm để thông xe.
Hôm nay, gần 1 triệu thí sinh cả nước đã hoàn thành ngày thi đầu tiên kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Với hai môn ngữ văn và toán.
Tuy nhiên, do thiên tai xảy ra tại một số địa phương.
Nên đã có nhiều em không thể đến trường thi để tham dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Theo báo cáo của Bộ Giáo dục và Đào tạo, tỷ lệ thí sinh dự thi đạt 99,5.
Đây là năm thứ hai kỳ thi được giao cho Sở Giáo dục Đào tạo chủ trì cùng với sự phối hợp của các trường đại học cao đẳng.
Kỳ thi đã huy động 45.000 cán bộ giảng viên tham gia phối hợp với các địa phương để tổ chức thi.
Ở môn thi ngữ văn đã có 27 thí sinh vi phạm quy chế thi.
Do mưa lũ và sạt lở, nhiều thí sinh tại các tỉnh Lai Châu, Hà Giang đã không thể đến dự thi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chỉ đạo các hội đồng thi nắm bắt tình hình cụ thể của từng thí sinh.
Và báo cáo kịp thời với Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia để có phương án xử lý phù hợp.
Vừa đúng quy chế lại vừa đảm bảo quyền lợi của thí sinh.
Chuyển sang một số tin tức an ninh trật tự.
Công an thành phố Hạ Long vừa bắt khẩn cấp đối tượng Vũ Thanh Hải sinh năm 1993.
Trú tại xã Tiền An, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh về hành vi cướp tài sản và hiếp dâm.
Trước đó vào đêm ngày 29 tháng 3 năm 2018, Vũ Văn Hải điều khiển xe mô tô đến khu vực phường Hùng Thắng.
Thành phố Hạ Long thì nhìn thấy một đôi nam nữ đang ngồi trên xe máy ở vỉa hè tâm sự nên nảy sinh ý định cướp tài sản.
Dựng xe cách đó 20 mét, Hải cầm dao đe dọa khống chế đôi nam nữ, yêu cầu nam thanh niên đưa điện thoại.
Và ví tiền cho người phụ nữ rồi đi xuống hồ nước. Sau đó Hải thực hiện hành vi hiếp dâm đối với người phụ nữ.
Sau khi thực hiện hành vi đồi bại, Hải lấy đi toàn bộ số tài sản gồm một chiếc điện thoại.
Hai ví tiền, hai nhẫn vàng, 10 thẻ nạp điện thoại và 700.000 đồng tiền mặt. Tổng giá trị tài sản gần 11 triệu đồng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi.